Khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Mở đầu sẽ là thông tin từ An Giang. Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo Tạ Thanh Hải và Trần Văn Dở về các tội giết người, cướp tài sản và công nhiên chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, khoảng 19 giờ ngày 12 tháng 12 năm 2021, Hải xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trú tại thành phố Long Xuyên nên đã

Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Tạ Thanh Hải trung thân về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản và Trần Văn Dở 9 tháng tù về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, bị cáo Hải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền trên 210 triệu đồng và cấp dưỡng nuôi con nhỏ của bị hại theo quy định của pháp luật.
Vì mâu thuẫn trong chuyện tình cảm, một thanh niên đã ngang nhiên đánh một cô gái tại tiệm spa thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nơi cô gái này làm việc.
Ngay sau đó, công an địa phương đã nhanh chóng vào cuộc và xác định được danh tính của nam thanh niên nói trên.
Điều khiến cho nhiều người dân bất bình ở đây chính là thái độ và hành động hung hãn của nam thanh niên đối với người đã từng là bạn gái của mình.
Đây là đoạn clip được đăng tải lên mạng xã hội vào chiều ngày 1 tháng 7.
Hình ảnh từ đoạn clip cho thấy một nam thanh niên đi vào tiệm spa và đấm đá liên tục vào cô gái đang ngồi bàn lễ tân.
Bị tấn công bất ngờ, cô gái chỉ biết ôm đầu kêu la thảm thiết.
Mặc dù có người can ngăn nhưng thanh niên này vẫn tiếp tục lao vào hành hung cô gái thêm lần nữa.
Sau đó thản nhiên bỏ đi như chưa có chuyện gì xảy ra.
Nhận được tin báo, công an phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Đối tượng tên là Trần Văn Khánh, sinh năm 1995, là có nhà ở tại số 107 đường Đoàn Khuê, phường Khuê Mỹ, thành phố Đà Nẵng.
Công an phường đã chủ động báo cáo với vụ việc với lãnh đạo. Và.
Lập hồ sơ để xử lý theo quy định pháp luật.
Tại công an quận Hải Châu, ban đầu Trần Văn Khánh chỉ thừa nhận do bạn gái cũ không trả hai con mèo.
Nên bực tức dẫn đến không kiềm chế được cảm xúc.
Khánh còn nhắn tin thách thức nạn nhân báo công an vì Khánh quen biết rất nhiều, không ai làm gì được.
Qua làm việc với cơ quan điều tra, Khánh thừa nhận nguyên nhân thực sự dẫn đến hành vi đánh bạn gái rất hung hãn của mình.
Nguyên nhân là mâu thuẫn về chuyện tình cảm và dùng tay dùng chân đánh vào đầu, cổ.
Vai. Nói trên mạng mà để quen biết công an quận Hải Châu thì hoàn toàn không đúng sự thật.
Sau sự việc đó thì tôi nhận thấy hành vi của mình là hoàn toàn sai trái.
Hành vi côn đồ của Trần Văn Khánh đang được cơ quan điều tra tích cực làm rõ.
Có một điều chắc chắn rằng xã hội không bao giờ tiếp tay dung dưỡng cho những hành vi bạo lực.
Và mọi việc làm tương tự gây tổn hại đến sức khỏe của người khác sẽ phải chịu sự nghiêm trị của pháp luật.
Vào chiều ngày 14 tháng 7, phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng RON 95.
Tiếp tục với phần tranh luận.
Các luật sư các bị cáo đã trình bày nhiều luận điểm, luận cứ, bào chữa, phân tích bối cảnh thực hiện hành vi.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi phạm tội cho các bị cáo.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố bị cáo Nguyễn Thế Anh đã vì tư lợi, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Nhận lời giúp đỡ Phan Thanh Hữu để bao che, bảo kê cho hoạt động buôn lậu xăng của Hữu.
Tổng cộng, Thế Anh đã nhận hối lộ của Hữu với số tiền 6,2 tỷ đồng và 560.000 đô la Mỹ.
Đối với bị cáo Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định, quá trình điều tra, bị cáo Minh đã thừa nhận có quen biết.
Và đã nhận tiền hối lộ của chùm buôn lậu xăng Phan Thanh Hữu.
Bị cáo Minh đã nộp lại toàn bộ số tiền nhận hối lộ để khắc phục hậu quả.
Với mức án bị đề nghị 15 năm tù, khi tự bào chữa trước tòa, bị cáo Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng.
Cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bày tỏ sự hối hận khi với cương vị.
Tư lệnh vùng cảnh sát biển 3 đã để xảy ra hành vi như bản luận tội của Viện Kiểm sát đã kết luận.
Theo luật sư, trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng ông Thanh biết việc Hữu buôn lậu nhưng vì động cơ vụ lợi cho nên đã giúp.
Hữu, tạo điều kiện cho Phan Thanh Hữu buôn lậu. Đối với luận điểm này, luật sư đề nghị phía Viện Kiểm sát đánh giá cân nhắc lại.
Ngày hôm nay, ngày 15 tháng 7, phiên xử tiếp tục với phần tranh luận của các luật sư, bị cáo.
Với những nội dung luận tội của đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Công an huyện Lý Nhân tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội.
Phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh và các lực lượng chức năng đã phá thành công chuyên án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên mạng với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Thanh Đức, chú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên và An Phương Thảo.
Trú tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội. Thông qua mạng xã hội, hai đối tượng trên đã mua các tài khoản.
Ngân hàng tạo gian hàng ảo trên trang thương mại điện tử, giao bán hàng với giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi đã nhận chuyển khoản của người mua, các đối tượng chặn số điện thoại, hủy tài khoản mạng xã hội.
Bước đầu xác định từ tháng 4 năm 2022 cho đến nay, Đức Thảo đã lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Của nhiều bị hại trên cả nước.
Cũng thông qua việc giao dịch trên mạng xã hội, nhiều người có thú chơi cây cảnh giá trị cao.
Vừa sập bẫy lừa đảo của đối tượng trú tại tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày 14 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ đối tượng Hồ Ngọc Linh là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ lừa đảo mua bán cây cảnh.
Có giá trị hàng chục triệu đồng.
Để tạo dựng lòng tin đối với các bị hại, Linh thường xuyên đăng tải hình ảnh nhiều loại cây.
Có giá trị cao lên các trang mạng xã hội để thu hút người yêu cây.
Sau khi xem các bài đăng của Linh, ông Bạch Sĩ Minh ở thành phố Hà Nội đã liên hệ để mua hai cây cảnh.
Với giá 48 triệu đồng. Linh yêu cầu ông Minh chuyển khoản đặt cọc trước là 8 triệu đồng.
Mặc dù không có cây cảnh nào để bán, thế nhưng Linh vẫn tiếp tục đưa ra nhiều lý do.
Và ghép hình ảnh cây đã về đến hầm đường bộ Hải Vân để ông Minh tin tưởng.
Và chuyển khoản toàn bộ số tiền 53 triệu đồng mua cây.
Khi tiền được chuyển thành công, Linh tự động cắt đứt mọi liên lạc với ông Minh.
Và lấy số tiền chiếm đoạt nói trên để tiêu xài cá nhân.
Thực hiện xong hành vi, Linh đã bỏ trốn đến huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Thì bị phát hiện bắt giữ và di lý về Đà Nẵng.
Lợi dụng lúc người dân đã ngủ say, đối tượng dùng kìm cắt cửa sau.
Đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản có giá trị.
Đối tượng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản Đoàn Thanh Bình.
Đã bị công an tp Tây Ninh bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an tp Tây Ninh tiếp nhận tin báo của ông Trần Văn Hiểu.
Ở xã Thạnh Tân, thành phố Tây Ninh bị trộm đột nhập lấy mất nhiều tài sản có giá trị.
Gồm điện thoại di động, nhẫn vàng và tiền mặt.
Ngay khi nhận được tin báo, công an tp Tây Ninh đã ra soát xác minh.
Bắt giữ đối tượng Đoàn Thanh Bình là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp nói trên.
Hiện công an tp Tây Ninh đang tạm giữ đối tượng Đoàn Thanh Bình để xử lý theo quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bốn bị cáo là Nguyễn Bá Phước, Hoàng Tuấn Anh, Nguyễn Văn Huy và Hà Vũ Toàn.
Cùng 7 đồng phạm khác về tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong các ngày từ 24 cho đến ngày 27 tháng 7 năm 2021, bốn bị cáo nói trên và đồng phạm.
Đã sử dụng hình thức nhắn tin SMS và qua ứng dụng Zalo trên điện thoại di động.
Để mua bán số lô số đề.
Trong đó xác định Nguyễn Bá Phước là chủ đề, Huy, Tuấn Anh, Toàn là thư ký ghi đề.
Còn 7 người khác là những người trực tiếp đánh đề với số tiền gần 800 triệu đồng.
Trong quá trình khám xét nơi ở của Huy, lực lượng công an phát hiện Huy tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Bá Phước, Hoàng Tuấn Anh, Hà Vũ Toàn.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Bị cáo Nguyễn Văn Huy phạm các tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó xử phạt Nguyễn Bá Phước, Hoàng Tuấn Anh và Hà Vũ Toàn tổng số tiền 270 triệu đồng.
Xử phạt Nguyễn Văn Huy tổng hợp cả ba tội là 2 năm 9 tháng tù.
Bị cáo khác cũng đã bị tòa áp dụng các mức xử phạt khác nhau tùy theo tính chất mức độ vi phạm.